Tại Hà Nội, Đảng bộ Cơ quan Ban Dân vận Trung ương tổ chức đại hội lần thứ 13, nhiệm kỳ 2020.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại đại hội.
Đảng bộ cơ quan Ban Dân vận Trung ương là Đảng bộ trực thuộc Đảng bộ khối các cơ quan trung ương.
Đảng bộ có 11 chi bộ, đầu nhiệm kỳ có 93 đảng viên, hiện nay còn 73 đảng viên.
Nhiệm kỳ 2015-2020, Đảng bộ cơ quan đã quán triệt triển khai thực hiện đồng bộ, toàn diện, nghiêm túc các nghị quyết, chỉ thị của cấp trên, đoàn kết, nỗ lực phấn đấu hoàn thành tốt các mục tiêu, nhiệm vụ, nghị quyết của Đại hội Đảng bộ lần thứ 12 đề ra.
Nổi bật là việc tham mưu thực hiện hoàn thành 21 đề án quan trọng do Bộ Chính trị, Ban Bí thư giao liên quan đến công tác dân vận, dân tộc, tôn giáo, hoạt động của Mặt trận Tổ quốc và tổ chức chính trị xã hội, hội quần chúng.

Hai nghìn hai mươi, 2025, Đảng bộ cơ quan Ban Dân vận Trung ương tiếp tục quán triệt tinh thần đổi mới, tích cực, chủ động, dân chủ, đoàn kết, sáng tạo, phối hợp chặt chẽ với lãnh đạo ban, tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện tốt các công tác xây dựng Đảng, xây dựng cơ quan và nhiệm vụ chính trị.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương Trương Thị Mai biểu dương những kết quả, thành tích mà Đảng bộ cơ quan Ban Dân vận Trung ương đã đạt được trong nhiệm kỳ.
Đồng chí Trương Thị Mai mong rằng trong nhiệm kỳ 2020-2025 tiếp tục có sự phối hợp trách nhiệm, hiệu quả giữa cơ quan Ban Dân vận Trung ương với Ban Chấp hành Đảng bộ khóa mới, đáp ứng yêu cầu của Đảng về công tác dân vận trong tình hình mới, xứng đáng là ban tham mưu chiến lược của Đảng.
Về công tác vận động quần chúng, góp phần đưa đường lối, quan điểm của Đảng đến với nhân dân, tạo sự đồng thuận, tham mưu tích cực của nhân dân trong phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh, đối ngoại và nâng cao chất lượng cuộc sống.